Do ảnh hưởng của mưa lớn từ thượng nguồn đổ về, mực nước tại hồ chứa nhà máy thủy điện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai tăng nhanh.
Và để bảo đảm an toàn, nhà máy đã xả lũ qua đập tràn với lưu lượng lớn.
Mực nước phía dưới hạ du thủy điện Bắc Hà lên cao, cường suất lũ lớn nhất đạt mức 40 cm một giờ.
Lúc 14 h chiều nay ngày 6 tháng 10, trạm thủy văn Long Phúc, huyện Bảo Yên quan trắc được mực nước lên đến 72,35 m, dưới báo động 2 là 0,65 m.
Dự báo đỉnh lũ cao nhất trên sông Chảy đoạn qua huyện Bảo Yên lên tới 73,5 m, cao trên báo động 2 khoảng 0,5 m, sau đó lũ sẽ giảm dần.
Đây là trận lũ lớn thứ hai xuất hiện trên sông Chảy tính từ đầu mùa mưa năm 2020 đến nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã khuyến cáo người dân sinh sống dọc hai bên bờ sông Chảy cần theo dõi sát diễn biến lũ trên sông để có biện pháp phòng tránh kịp thời.